Ngày 2 tháng 1 đánh dấu ca mắc COVID-19 kỷ lục ở Hà Nội với 2.045 người nhiễm.
555 ca trong cộng đồng.
Riêng ba quận huyện mới chuyển vùng cam là Thanh Xuân, Thanh Trì và Gia Lâm có hơn 510 ca.
Số lượng F tăng nhanh dẫn đến nguy cơ quá tải tại các cơ sở y tế.
Thành phố Hà Nội đã lên phương án huy động lực lượng bác sĩ tình nguyện viên.
Đến chăm sóc, tư vấn và điều trị kịp thời cho f tại nhà.
Cụ thể, Hà Nội huy động khoảng 4.000 bác sĩ và tình nguyện viên.
Ngoài hệ thống y tế của thành phố, các bệnh viện trung ương, y tế tư nhân.
Thì đội ngũ y bác sĩ nghỉ hưu, tình nguyện viên là sinh viên trường y cũng được huy động.
Mạng lưới thầy thuốc đồng hành cùng đội ngũ tình nguyện sẽ tham gia cấp phát thuốc đến tận tay người bệnh.
Bên cạnh đó, Hà Nội thiết lập tổng đài 1022 đồng hành cùng F0, tư vấn chăm sóc sức khỏe từ xa cho các ca bệnh.
Hà Nội cũng khuyến khích người dân tự test nhanh kháng nguyên để phát hiện bệnh.
Khi người dân tự xét nghiệm có kết quả dương tính sẽ được xác nhận lại kết quả dưới sự giám sát của nhân viên y tế tuyến cơ sở.